Căn cứ vào tình hình, điều kiện thực tế của từng địa phương về mật độ dân cư, số lượng học sinh từng năm, từng thời kỳ.
Tỉnh Hà Nam đã có chủ trương sáp nhập các trường có quy mô nhỏ, ít học sinh thành trường liên cấp để góp phần.
Tinh gọn bộ máy và tập trung đầu tư cơ sở vật chất, nâng cao chất lượng giáo dục.
Thực tế thì từ năm học 2013-2014, việc sáp nhập này đã phát huy được hiệu quả trong việc duy trì, giữ vững và nâng cao chất lượng giáo dục.
Năm học 2018-2019, tỉnh Hà Nam tiếp tục sáp nhập thí điểm mô hình trường liên cấp tiểu học với trường trung học cơ sở tại một số địa phương.
Với chủ trương không sáp nhập các trường có nhiều lớp, đông học sinh mà chỉ triển khai ở các trường có quy mô nhỏ, ít học sinh.
Huyện Lý Nhân đã chọn sáp nhập thí điểm tại trường tiểu học Nhân Mỹ và trung học cơ sở Nhân Mỹ.
Do làm tốt công tác chuẩn bị các điều kiện thực hiện sáp nhập nên quá trình tổ chức sáp nhập đối với hai đơn vị trường học này của huyện Lý Nhân.
Đã diễn ra tương đối.
Thuận lợi. Tuy mới đi được một nửa chặng đường, nhưng mà chúng tôi thấy là chúng tôi là các cán bộ quản lý đã chỉ đạo tới các anh em cán bộ giáo viên, nhân viên của nhà trường.
Cùng với sự quan tâm tới các em học sinh thì cũng giúp cho các em, giúp cho nhà trường là ổn định về công tác giảng dạy đối với cả hai cấp.
Tới nay thì hai cấp học của chúng tôi vẫn tiếp tục ổn định và giữ vững được những cái chỉ số.
Nhất là chỉ số về chất lượng giáo dục của từng cấp học.
Trong năm học 2018-2019, tỉnh Hà Nam thực hiện sáp nhập thí điểm trường liên cấp tiểu học và trung học cơ sở ở 4 trên 6 huyện, thành phố.
Tuy nhiên, việc sáp nhập trường học liên cấp ở Hà Nam hiện vẫn còn gặp phải một số khó khăn nhất định như yếu tố chuyên môn và phương pháp dạy học của giáo viên.
Đối tượng người học, phân bổ thời gian các tiết học nên không tiện cho công tác quản lý và tổ chức các hoạt động.
Sau một học kỳ hoạt động.
Chúng tôi đánh giá sơ bộ là đã được sự quan tâm của các cấp từ huyện đến địa phương.
Đặc biệt là sự đồng thuận của cha mẹ học sinh và sự đoàn kết nhất trí của nhà trường.
Sơ bộ ban đầu thì chúng tôi đánh giá là trường hoạt động bình thường theo cái chuyên môn của từng cấp học.
Trước một số khó khăn đặt ra sau sáp nhập trường học liên cấp.
Tỉnh Hà Nam cần quan tâm, giải quyết kịp thời, giúp ổn định quy mô trường lớp.
Ổn định đội ngũ giáo viên, từng bước nâng cao chất lượng giáo dục.